Ở những làng nghề truyền thống, việc tuân thủ các tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đang được các chủ cơ sở sản xuất trên địa bàn tỉnh Bình Định đặc biệt chú trọng.
Nhằm đem đến cho người tiêu dùng những sản phẩm chất lượng và bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cơ sở sản xuất nước mắm truyền thống Minh Nhạn mỗi năm cung ứng ra thị trường.
Từ 70 đến 80 nghìn lít nước mắm, thu mua khoảng 150 đến 200 tấn cá nguyên liệu mỗi năm.
Trong năm qua, cơ sở này đã được Chi cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản tỉnh Bình Định.
Kiểm tra và xác nhận chuỗi sản phẩm cung ứng thực phẩm an toàn, là một trong 21 cơ sở.
Trong toàn tỉnh được xác nhận tiêu chuẩn này.
Đề án 3073 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ban hành quyết định 3075.
Hướng dẫn xác nhận chuỗi cung ứng sản phẩm thực phẩm an toàn.
Đây là dấu hiệu nhận biết để người tiêu dùng lựa chọn sản phẩm bảo đảm chất lượng.
Hiện nay ngành nông nghiệp tỉnh Bình Định đang nỗ lực tuyên truyền để các cơ sở sản xuất hàng nông lâm thủy sản của tỉnh.
Có số lượng sản phẩm và cơ sở được xác nhận nhiều hơn.
Mục đích cuối cùng là tạo ra sản phẩm an toàn thực phẩm, có khả năng truy xuất được nguồn gốc.
Đáp ứng nhu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm hiện nay.